Hướng dẫn vệ sinh môi trường khử khuẩn tại trường học.
Khử khuẩn bằng các chất tẩy rửa thông thường như dung dịch tẩy rửa đa năng.
Hoặc các dung dịch khử khuẩn có chứa 0,05% clo hoạt tính.
Hoặc dung dịch có chứa ít nhất 60% cồn, ưu tiên khử khuẩn bằng cách lau cửa.
Trước khi học sinh quay trở lại trường, vệ sinh ngoại cảnh, phát quang bụi rậm, không để nước đọng.
Khử khuẩn trường học một lần, phun hoặc lau nền nhà, tường nhà, tay nắm cửa.
Tay vịn cầu thang, tay vịn lan can, bàn ghế, đồ chơi, dụng cụ học tập, đồ vật trong phòng.
Trong thời gian học sinh học tại trường, mỗi ngày một lần sau buổi học.
Lau khử khuẩn nền nhà, tường nhà nếu có thể, bàn ghế, đồ chơi, dụng cụ học tập.
Đồ vật trong phòng học, phòng chức năng, dọn vệ sinh, lau rửa, khử khuẩn khu vực rửa tay, nhà vệ sinh.
Mỗi ngày hai lần, sau giờ học buổi sáng và cuối ngày.
Lau khử khuẩn tay nắm cửa, tay vịn cầu thang, tay vịn lan can, nút bấm thang máy.
Mỗi ngày hai lần sau mỗi chuyến đưa đón học sinh.
Lau khử khuẩn tay nắm cửa xe, tay vịn, ghế ngồi, cửa sổ, sàn xe.
Mở cửa ra vào và cửa sổ lớp học, sử dụng quạt, không sử dụng điều hòa.
Hạn chế sử dụng đồ chơi, dụng cụ học tập bằng các vật liệu không khử khuẩn được.
Bố trí đủ thùng đựng rác, thu gom, xử lý hàng ngày.
Trường hợp có học sinh có biểu hiện sốt, ho, khó thở, nghi ngờ hoặc có xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Thì thực hiện khử khuẩn theo hướng dẫn của cơ quan y tế địa phương.